Còn ở Mỹ, một sự cố nghiêm trọng đã xảy ra ngay trước lễ tạ ơn tại bang Kentucky khi 16 toa tàu đã trật bánh.
Làm đổ lưu huỳnh nóng chảy gây ra hỏa hoạn và khiến cho chính quyền phải phát lệnh sơ tán các cộng đồng lân cận.
CSX, công ty vận tải điều hành đoàn tàu cho biết, hai trong số 16 toa bị ảnh hưởng đang chở lưu huỳnh nóng chảy.
Thiết bị chuyên dụng đang được triển khai để theo dõi không khí nhằm phát hiện sulfur dioxide.
Một loại khí độc thải ra khi lưu huỳnh nóng chảy bốc cháy. Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ tàu trật bánh.
Thống đốc bang Kentucky đã ban bố tình trạng khẩn cấp sau vụ tai nạn gần thị trấn Livingston.
Trong khi đó, thống đốc bang Ohio cho hay tình trạng ô nhiễm từ sự cố tàu chở hóa chất trật bánh.
không ảnh hưởng nghiêm trọng đến năm triệu người sống dựa vào sông ohio để lấy nước uống